Công tác đào tạo, bồi dưỡng, nâng cao nghiệp vụ và ý thức thái độ phục vụ của đội ngũ cán bộ, nhân viên trong quá trình tác nghiệp, giao tiếp và phục vụ khách hàng.
Toàn thể cán bộ nhân viên đơn vị đều thực hiện tốt khẩu hiệu 4 xin và 4 luôn.
Đó là xin chào, xin lỗi, xin cảm ơn, xin phép và luôn mỉm cười, luôn nhẹ nhàng, luôn thấu hiểu, luôn giúp đỡ.
Nhằm tạo dựng môi trường làm việc thân thiện, chuyên nghiệp, hiện đại và văn minh trong quan hệ ứng xử, giao tiếp tại cơ quan và tại sân bay.
Vì thế trong năm đã thực hiện tốt an ninh, an toàn đường không, không để sự cố nào xảy ra. Những năm gần đây thì phải nói.
Đối với lại cái ngành hàng không là bùng nổ để vượt các cái chỉ tiêu rất là mạnh. Thế thì nhận thức được cái điều đó thì về phía cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng thì chúng tôi đã có cái chủ động. Cái thứ nhất là chúng tôi phải có cái dự báo, và cái thứ hai nữa là phải lập kế hoạch để triển khai cái dự báo của mình đó, và có cái chiến lược của cảng. Thế thì cái mục tiêu của cảng của chúng tôi là đầu tiên là phải phục vụ hành khách, đảm bảo an ninh an toàn toàn tuyệt đối.
Và song song đó là cái chất lượng dịch vụ phải được nâng lên. Cái hưởng ứng cái phong trào 4 xin 4 luôn của Bộ Giao thông Vận tải.
Phong trào 4 xin 4 luôn đó là nó phát động từ cái khâu mà nâng cao chất lượng dịch vụ.
Bởi vì cái chất lượng dịch vụ của chúng ta những cái năm trước đây nó cũng có những cái chưa được tốt.
Thế thì sở dĩ cái này, sở dĩ chúng ta phải nâng lên.
Để làm sao phục vụ tốt nhất nhu cầu cho hành khách.
Đây là các gian hàng phục vụ phi hàng không được Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng thiết kế đồng bộ, thẩm mỹ, phù hợp kiến trúc nhà ga.
Sự lựa chọn của các thương hiệu uy tín trong và ngoài nước khi thuê mặt bằng và tâm lý khách hàng.
Đa dạng hóa các sản phẩm với chất lượng cao và cung cách phục vụ văn minh lịch sự là ưu tiên lựa chọn đối tác hàng đầu của cảng.
Đặc biệt, hàng hóa phải có giá cả hợp lý, được niêm yết rõ ràng và luôn được giám sát quản lý chặt chẽ, bảo đảm nguồn gốc xuất xứ, an toàn vệ sinh môi trường, vệ sinh thực phẩm, đáp ứng đa dạng nhu cầu của khách hàng.
Sau hai lần tôi đi tôi thấy dịch vụ sân bay đổi khác rất nhiều. Về vấn đề thủ tục rất nhanh gọn, đó là việc nhất.
Tính đến tháng 9 năm nay, Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng đã đón hơn 6.781.000 lượt khách, đạt gần 82% kế hoạch, trong đó có hơn 1,7 triệu khách quốc tế và phục vụ hơn 46.800 chuyến bay, trong đó có hơn 12.775 chuyến bay quốc tế, tăng từ 24 đến 38% chuyến bay so với cùng kỳ năm ngoái.
Nhờ làm tốt công tác bảo đảm an ninh, an toàn bay và chất lượng dịch vụ, phục vụ khách hàng, Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng đã lọt vào top 30 sân bay tốt nhất châu Á do trang web The Guide to Sleeping in Airport bình chọn.
Trong tương lai, khi nhà ga quốc tế đi vào hoạt động, cảng sân bay quốc tế Đà Nẵng sẽ đặt kỳ vọng đón khoảng 12 triệu lượt khách mỗi năm. Vì thế, hoàn thiện các quy trình nâng cao chất lượng hoạt động và dịch vụ tại sân bay luôn là phương châm hành động của Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Tự do hóa vận tải hàng không để biến cái thị trường của chúng ta là một cái thị trường có tính cạnh tranh.
Và có tính hấp dẫn thu hút khách quốc tế.
Đặc biệt là hiện nay Bộ Giao thông vận tải đang chỉ đạo xây dựng một cái đề án.
Theo sự chỉ đạo của chính phủ là phát động các thị trường có tiềm năng du lịch lớn đối với Việt Nam.
Để đảm bảo là chúng ta thu hút được thêm rất nhiều khách du lịch đến với Việt Nam.
Và cũng là một cái điều kiện để khai thác có hiệu quả cái cơ sở hạ tầng hàng không của chúng ta.
Đặc biệt đó là chúng ta lại có các cái chính sách hỗ trợ về ưu đãi đối với các hãng không mở các đường bay.
Đến các cảng hàng không quốc tế mới của chúng ta, ví dụ như Cát Bi, rồi Phú Bài ở Thừa Thiên Huế, Phú Quốc.
Cần Thơ, thậm chí cả Cam Ranh.
Vậy để tiếp tục xây dựng quy hoạch phát triển hạ tầng như sân bay, nhà ga.
Thì vấn đề vốn sẽ được huy động theo cái cơ chế nào?
Và nhất là việc huy động các hãng hàng không tham gia đầu tư trong lĩnh vực này?
Bộ Giao thông Vận tải đã có các cái chủ trương xã hội hóa đầu tư rất là quan trọng.
Huy động nguồn lực, mọi nguồn lực của xã hội, kể cả đầu tư của nước ngoài.
Để tham gia phát triển cơ sở hạ tầng giao thông nói chung và cơ sở hạ tầng của hàng không nói riêng.
Để đáp ứng cái nhu cầu phát triển của ngành giao thông vận tải Việt Nam và ngành hàng không Việt Nam.
Và trên cơ sở đó thì sẽ đóng góp tích cực vào sự phát triển kinh tế của đất nước.
Theo đúng cái định hướng mà chúng ta đang làm.
Đó là tái cơ cấu nền kinh tế để phát triển và phát triển bền vững.
Một lần nữa cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Ngành hàng không Việt Nam đang đóng vai trò quan trọng.
Trong việc phát triển kinh tế, thương mại, du lịch.
Góp phần quảng bá hình ảnh Việt Nam đến với bạn bè thế giới.
Chính vì thế, sự đa dạng hóa và hoàn thiện hóa các hoạt động thương mại và phi thương mại hàng không.
Thông qua việc nâng cao chất lượng dịch vụ, dịch vụ khách hàng.
Cùng với đó là các cơ chế chính sách để tăng cường nguồn lực đầu tư cho hạ tầng.
Để chúng ta có một hệ thống cảng hàng không sân bay đồng bộ hiện đại.
Với những kết quả đạt được thì ngành hàng không còn rất nhiều việc phải làm.
Trong thời gian tới để tạo nền tảng cho các cảng hàng không quốc tế trong nước cất cánh.
Chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về.
Chuyên mục Giao thông kết nối, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.
Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.